Liên quan đến thông tin đang lan truyền chóng mặt trên mạng xã hội về việc Hà Nội sẽ yêu cầu người dân ở nguyên tại nhà trong 7 ngày.
Sở Thông tin và Truyền thông tp Hà Nội khẳng định đây là thông tin giả, sai sự thật.
Trước đó, trên mạng xã hội lan truyền thông tin có nội dung không cho người dân di chuyển trong 7 ngày, án binh bất động toàn thành phố.
Cục An toàn thông tin, Phòng An ninh mạng, Phòng chống tội phạm công nghệ cao Công an Hà Nội đang phối hợp với thanh tra sở.
Ra quét các tài khoản đăng thông tin trên để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Sở Thông tin và Truyền thông tp Hà Nội cũng khuyến cáo người dân dùng mạng xã hội hoặc nhắn tin cần dừng ngay việc lan truyền thông tin trên.
Bản tin dịch COVID-19 tối nay ngày 20 tháng 8 của Bộ Y tế cho biết có 12.756 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày hôm nay.
Nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 132.
Trong ngày hôm nay có thêm 10.657 ca mắc covid mười.
Trong đó 7 ca nhập cảnh và 10.650 ca ghi nhận trong nước.
Bình Dương vượt thành phố Hồ Chí Minh về số ca mắc với 4.223 ca.
Chiều nay, Công an thị xã Hòa Thành, tỉnh Tây Ninh tiến hành mời làm việc đối tượng Võ Hoàng Quân.
Ngụ Hòa Thành, Tây Ninh về hành vi lợi dụng mạng xã hội để đưa thông tin sai sự thật, vu khống, xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức.
Vào sáng cùng ngày, khi địa bàn phường Hiệp Tân, Hòa Thành đang trong thời gian phong tỏa để lấy mẫu sàng lọc SARS-CoV-2.
Quân điều khiển xe ô tô tải gặp chốt kiểm soát dịch covid mười chín không cho qua.
Đối tượng cố tình năn nỉ nhưng vẫn không được nên đã lên mạng xã hội Facebook viết những lời nói lăng mạ, xúc phạm lực lượng.
Sau khi mời làm việc, lực lượng công an Hòa Thành đã yêu cầu Quân gỡ bài đăng trên trang cá nhân và cho viết cam kết không tái phạm.
Hiện vụ việc đang được công an Hòa Thành tiếp tục củng cố hồ sơ, xử lý theo quy định.
công an hòa thành đã yêu cầu quân gỡ bài đăng trên trang cá nhân và cho viết cam kết không tái phạm
Tin tức về tình hình chống dịch ở các tỉnh thành đang thực hiện chỉ thị 16.
Sở Giao thông Vận tải tỉnh Đồng Nai cho biết là từ giữa tháng 7 năm 2021 đến nay.
Đồng Nai đã cấp giấy nhận diện phương tiện có mã QR cho 23.000 phương tiện lưu thông trên luồng xanh.
Theo đó, các loại phương tiện được đăng ký thẻ nhận diện phương tiện ưu tiên khi hoạt động trên các luồng xanh.
Vận tải gồm xe ô tô vận chuyển các loại hàng hóa thiết yếu phục vụ an sinh xã hội.
Đảm bảo hoạt động sản xuất kinh doanh, xuất khẩu, vận chuyển thiết bị, vật tư và sinh phẩm y tế phục vụ phòng chống dịch covid mười chín.
Các đơn vị vận tải cá nhân thực hiện đề nghị cấp phép luồng xanh cần truy cập vào trang web luongxanhdrvn.gov.vn.
Sau khi gửi yêu cầu, nếu được chấp thuận, hệ thống phần mềm sẽ tự động gửi tem nhận diện có chứa QR.
Định danh đến email của đơn vị đăng ký để tự in ấn mang theo trong quá trình lưu thông trên đường.
Cũng theo Sở Giao thông Vận tải, các hồ sơ của phương tiện đề nghị cấp thẻ nhận diện phương tiện ưu tiên.
Hoạt động trên các luồng xanh bị từ chối chủ yếu do người đăng ký điền thông tin không chính xác vào mẫu đơn đăng ký.
Chọn sai lộ trình, gọi giấy xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 đã hết hạn.
Phương tiện không đảm bảo kỹ thuật về giám sát hành trình để gửi dữ liệu về Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Cán bộ Sở Giao thông Vận tải đã ghi rõ nội dung còn thiếu, không hợp lệ để trả lại người đăng ký bổ sung sửa chữa.
Thưa quý vị, hiện nhiều xã phường trên địa bàn của tỉnh Đồng Tháp đang ra sức bảo vệ khu vực chưa có ca nhiễm Covid-19 trong cộng đồng, vùng xanh.
Là tuyến đầu trong phòng chống dịch, lực lượng công an cơ sở đã phối hợp cùng với các lực lượng khác.
Nỗ lực bám chốt, bám địa bàn, góp phần giữ vững vùng xanh.
Xã Bình Tấn là một trong năm xã thị trấn của huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp.
Đến nay không có ca nhiễm covid mười chín.
Trước diễn biến ngày càng phức tạp của dịch bệnh, lực lượng công an xã đã tăng cường phối hợp với các ban ngành.
Đoàn thể và người dân ở địa phương chung tay bảo vệ vùng xanh, qua đó lập ra 5 chốt kiểm soát phòng chống dịch bệnh.
Tại mỗi chốt, lực lượng công an giữ vai trò tổ trưởng, đảm bảo công tác ứng trực và kiểm soát chặt người ra vào xã.
Chỗ mặt trận Tổ quốc xã cũng tham mưu với đảng ủy để thành lập các cái tổ dân tự quản thực hiện bảo vệ vùng xanh.
Đối với các cái chốt mà do các cái tổ tự quản, tự thành lập, tự giám sát.
Thì nếu có trường hợp phát sinh có vấn đề nào mà các chú ngoài khả năng giải quyết không được á.
Thì các chú có liên hệ trực tiếp lên chỗ mặt trận.
Mình cũng thông tin qua bên công an thì các anh hỗ trợ rất là nhanh chóng.
Tại thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp, riêng xã Tịnh Thới.
Hiện là xã duy nhất chưa có ca nhiễm Covid 19, ca nhiễm bệnh trong cộng đồng.
Do đó, nhiệm vụ bảo vệ vùng xanh cũng rất được chú trọng.
Để giữ vững vùng xanh, thu hẹp vùng đỏ, nhiều địa phương đã nỗ lực xây dựng một thế trận riêng.
Với tinh thần mỗi người dân là một chiến sĩ, mỗi ngôi nhà, tổ nhân dân tự quản, khóm ấp là một pháo đài chống dịch. Lực lượng công an phối hợp.
Với Ủy ban Mặt trận Tổ quốc thành phố xây dựng các cái vùng xanh để nhân rộng trên địa bàn, thì ngay từ những ngày đầu đã xây dựng được 25 cái tổ vùng xanh từ ngày 29 tháng 7 đến nay. Thì trên tinh thần đó thì lực lượng công an xã phường huy động dân phố dân phòng tổ chức là giữ vững vùng xanh trên từng địa bàn.
Với phương châm là đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng đối tượng.
Chống dịch như chống giặc, do đó không chỉ là nhiệm vụ của lực lượng tham gia trên tuyến đầu phòng chống dịch.
Mà còn là trách nhiệm của mỗi người dân trong việc chung tay đẩy lùi dịch bệnh.
Thưa quý vị, sau khi được phân bổ vaccine phòng covid mười chín đợt 5.
Bệnh viện 199 Bộ Công an đã nhanh chóng tiến hành tiêm phòng cho cán bộ chiến sĩ công an Đà Nẵng.
Và công an các đơn vị thuộc bộ đóng quân trên địa bàn Đà Nẵng.
Và trong đợt này, bệnh viện sẽ đẩy nhanh tiến độ tiêm phòng cho 100% cán bộ chiến sĩ.
Để đảm bảo an toàn cho lực lượng đang trực tiếp làm nhiệm vụ trên tuyến đầu phòng chống dịch.
Trong đợt này, Bệnh viện 199 được phân bổ 1.120 liều vaccine Moderna.
Và 2.200 liều vaccine AstraZeneca.
Bệnh viện sẽ tiến hành tiêm toàn bộ.
Mũi 1 cho cán bộ chiến sĩ công an các đơn vị trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Và tiêm nhắc lại mũi hai cho những người đã tiêm mũi một đủ thời gian.
Dự kiến trong đợt này sẽ hoàn thành việc tiêm vaccine cho 100% cán bộ chiến sĩ công an.
Đây là nhiệm vụ cấp bách để đảm bảo an toàn cho lực lượng đang trực tiếp làm nhiệm vụ trên tuyến đầu chống dịch.
Chúng tôi thường xuyên tiếp cận với rất nhiều người.
Trong đó khả năng lây nhiễm dương tính với Covid 2 là khả năng rất là cao.
Chúng tôi thực hiện tốt những biện pháp.
Phòng chống dịch 5K và thực hiện đúng chức trách nhiệm vụ của một chiến sĩ công an.
Cho nên là cái khả năng lây nhiễm nó cũng có phần nào thì được cái sự chuẩn bị, có sự chuẩn bị trước.
Cho nên khi được tiêm những liều vaccine phòng chống mũi thứ hai này.
Chúng tôi cảm thấy có cái tự tin hơn trong cái công tác bảo vệ phòng chống cái Covid này.
chúng tôi tiếp tục sẽ phóng đón